Dù tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Nhưng nhu cầu lưu thông vận chuyển hàng hóa phục vụ sản xuất giữa các địa phương.
Trong đó có cả những vùng có dịch vẫn rất lớn.
Chính vì vậy, làm sao để dịch không xâm nhập vào địa bàn?
Là bài toán đặt ra với các ngành chức năng các địa phương.
Và để giải bài toán này thì các chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Ra vào các cửa ngõ, lực lượng công an cùng với các đơn vị khác.
Đã và đang nghiêm túc kiểm soát chặt chẽ các phương tiện.
Các lái xe, phụ xe chở hàng hóa theo đúng chỉ đạo.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Lâm Đồng.
Tại các chốt trên quốc lộ 20 và quốc lộ 27, 27C.
Việc chuẩn bị nhân lực và trang thiết bị cho công tác kiểm soát.
Phòng chống dịch tại chốt đã đảm bảo tốt.
Lực lượng công an, y tế, dân quân tự vệ, thanh niên xung kích.
Những ngày qua đã kiểm soát tốt hàng ngàn người dân qua chốt.
Cố gắng nỗ lực nắm chắc tình hình, thực hiện hiệu quả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có một số sáng tạo, chủ động các phương án.
Để đảm bảo việc phòng chống dịch tại chốt.
Chốt kiểm dịch COVID-19 đèo Chuối, quốc lộ 20, huyện Đạ Huoai.
Là tuyến huyết mạch có lượng người và phương tiện rất đông.
Nhất là xe tải.
Tất cả các lái xe, phụ xe vận chuyển hàng hóa khi lưu thông qua đây.
Đều phải xuất trình đầy đủ.
Giấy vận chuyển, chứng tử hàng hóa, tờ khai lịch trình, nhật ký tiếp xúc.
Giấy xét nghiệm âm tính với covid mười chín còn thời hạn.
Mới được vào địa bàn Lâm Đồng.
Quá trình đi kiểm tra ở các cái chốt.
Các cái trạm.
Thì tinh thần trách nhiệm của các đồng chí.
Từ các đồng chí chốt trưởng, chốt phó.
Các lực lượng chức năng thì anh em đều khắc phục những khó khăn.
Để đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch.
Cho ban chỉ đạo tỉnh.
Đề ra 100% các phương tiện.
Người vào địa phương.
Đều được kiểm tra.
Đều được khai báo y tế.
Đều được đo thân nhiệt.
Khác với trước đây.
Sau khi vận tải hành khách phải tạm dừng.
Các phương tiện qua chốt kiểm dịch COVID-19 Đèo Chuối.
Huyện Đạ Hoai.
Với số lượng vận tải hàng hóa lưu thông rất cao.
Bình quân mỗi ngày từ 1.500 đến 1.800 phương tiện vào tỉnh Lâm Đồng.
Với việc gần đây.
Một số lái xe, phụ xe trên địa bàn tỉnh.
Thì công tác kiểm soát lái xe, phụ xe.
Và phương tiện vận tải hàng hóa.
Được thực hiện nghiêm ngặt.
Sau khi có các văn bản chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng.
Cũng như được sự chỉ đạo trực tiếp.
Của Ban Giám đốc Công an tỉnh Lâm Đồng.
Cho chốt kiểm soát số 1.
Đóng trên địa bàn Đạ Huoai.
Thì chúng tôi tiến hành.
Thực hiện các cái biện pháp.
Cũng như các giải pháp.
Làm sao đó đảm bảo đúng.
Với cái tinh thần chỉ đạo của các cấp lãnh đạo là.
Là chúng ta phải kiểm soát.
Các người và phương tiện khi đi qua.
Chốt kiểm dịch cũng như chúng ta đánh giá.
Tình hình về các khu vực.
Địa phương lân cận là các vùng dịch.
Để chúng ta đưa ra những giải pháp kịp thời.
Để thực hiện hoạt động tại chốt.
Cho nó được đảm bảo.
Làm sao đó chúng ta vừa thực hiện.
Cái việc kiểm soát cái dịch.
Tốt cũng như là.
Đảm bảo cái vấn đề về lưu thông.
Được thuận tiện nhất.
Cho cái người tham gia giao thông.
Khi đi ngang qua chốt.
Tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Ran, huyện Đơn Dương.
Bình quân mỗi ngày có gần 250 phương tiện.
Vận tải hàng hóa đi vào địa bàn.
Tỉnh Lâm Đồng.
Công tác kiểm soát lịch trình di chuyển.
Và kết quả xét nghiệm y tế.
Đối với gần 500 lái xe, phụ xe.
Được các đơn vị chức năng thực hiện chặt chẽ.
Kiểm soát chặt chẽ.
Các tài xế đường dài.
Và đủ điều kiện.
Ví dụ như là phải có giấy test âm tính.
Phải có lịch trình đàng hoàng.
Cụ thể về chỗ bỏ hàng.
Hoặc là nơi cư trú.
Cho các tài xế ở ngoài địa phương.
Đảm bảo thì chúng tôi mới cho qua.
Còn ngoài ra thì.
Những nơi mà có chỉ thị của 16.
Thì chúng tôi buộc phải quay đầu.
Ngoài chốt kiểm dịch.
Badagui Ren.
Hiện các chốt kiểm soát dịch covid mười.
Trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng.
Cũng vận hành thực hiện công tác kiểm soát.
Một cách đồng bộ.
Trước tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp.
Để duy trì chuỗi cung ứng hàng hóa.
Việc vận chuyển lưu thông giữa tỉnh Lâm Đồng.
Với các địa phương khác trong cả nước.
Hiện vẫn đang diễn ra bình thường.
Lâm Đồng hiện có số lượng xe khá lớn.
Mỗi ngày vận chuyển hàng hóa.
Đặc biệt là rau củ quả đi thành phố Hồ Chí Minh.
và các tỉnh thành trong cả nước và ngược lại.
Để hạn chế đến mức thấp nhất.
Dịch bệnh có thể lây lan trong cộng đồng.
Từ các hoạt động vận tải hàng hóa.
Việc kiểm soát chặt đội ngũ lái xe.
Phụ xe là rất cần thiết.
Nhằm đạt hiệu quả phòng chống dịch COVID-19.